Cơ quan chức năng ở quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh cùng các đơn vị chức năng đang điều tra làm rõ vụ hai thanh niên đi xe máy làm náo loạn tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Hai thanh niên nghi là cướp giật tài sản đã điều khiển xe máy trên đường Trường Sơn, phường 2 thì bất ngờ vượt chốt an ninh sân bay Tân Sơn Nhất theo đường ô tô chạy thẳng vào nhà ga quốc tế.
Khi đến khu vực làn đường dừng đón khách của ga đến quốc tế thì các đối tượng đã dùng xe máy tông mạnh phía sau một chiếc ô tô 7 chỗ.
Hai đối tượng ngay sau đó đã bị an ninh sân bay và người dân khống chế.